Thưa quý vị, để tập trung cứu nạn đạt hiệu quả trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời phòng ngừa sự cố tai nạn trong quá trình triển khai thi công các công trình dự án nói chung.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có công điện số 01 CD TTG ngày 2 tháng 1 năm 2023.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sự cố tai nạn.
Tại công trường thi công dự án cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Chủ trì tiếp tục phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải huy động mọi lực lượng phương tiện cần thiết.
Để tập trung triển khai công tác cứu nạn kịp thời, đảm bảo yêu cầu nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Kịp thời thăm hỏi động viên gia đình người bị nạn.
Các cơ quan có liên quan tổ chức thanh tra kiểm tra công tác đảm bảo an toàn.
Trong hoạt động xây dựng tại công trình cầu Đọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm các vi phạm nếu có theo đúng quy định của pháp luật.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát, đảm bảo an toàn tuyệt đối trong quá trình thi công các công trình.
Dự án không để xảy ra các sự cố tai nạn tương tự.
Và những thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được phóng viên chúng tôi cập nhật.
Và gửi tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.